chuyển sang những thông tin thời tiết viện
ngày mai khu vực bắc biển đông bao gồm quần đảo hoàng sa phổ biến là không mưa gió đông bắc đến đông cấp ba cấp bốn

Những thông tin thời tiết biển, ngày mai khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, phổ biến là không mưa, gió Đông Bắc đến Đông cấp 3, cấp 4. Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm.
Đảo Trường Sa vẫn có mưa rào và dông, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới 31 độ. Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 đến 32 độ.